Tình hình dịch viêm đường hô hấp cấp đang ngày càng lây lan nhanh, trong khi đó đây cũng là thời điểm mùa lễ hội sau Tết diễn ra liên miên.
Nhiều người dân đã chủ động phòng tránh virus corona bằng cách đeo khẩu trang khi tới các nơi lễ hội đông người.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại phủ Tây Hồ, thủ đô Hà Nội, nhiều người dân trang bị cho mình khẩu trang các loại ngay từ trước khi vào cổng.
Thậm chí năm nay còn có thêm một mặt hàng bán chạy nơi lễ hội, đó là khẩu trang y tế.
Chị An thường đi lễ phủ Tây Hồ cầu an, nhưng khác với mọi năm, vì đi lễ nhưng đúng mùa dịch virus corona đang lây lan nhanh chóng.
Nên dù không muốn lắm nhưng chị vẫn đeo khẩu trang theo khuyến cáo cho an toàn.
Đeo khẩu trang khi đi lễ, cảnh tượng vừa lạ vừa mới.
Thế nhưng trong thời điểm dịch viêm đường hô hấp cấp đang khó lường thì với nhiều người.
Việc đeo khẩu trang khi đi lễ cũng không có gì bất thường hay bất tiện.
Dịch virus corona bùng phát vào đúng dịp Tết và sau Tết là thời điểm hàng loạt những lễ hội được diễn ra.
Với tốc độ lây lan nhanh và rộng, theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Người dân nên hạn chế lui tới những nơi tụ tập đông người.
Khi ra đường nên đeo khẩu trang, chỉ cần là khẩu trang y tế cũng có tác dụng phòng virus, tuy nhiên cần đeo đúng cách.